Còn bây giờ sẽ là một số thông tin về thời tiết.
Miền Bắc từ nay đến cuối tuần sẽ có nắng nhiều vào ban ngày.
Khi chúng ta phải di chuyển ngoài đường vào buổi trưa thì sẽ có cảm giác như là thời tiết đã vào hè.
Thêm vào đó thì bầu không khí khá khô sẽ gây ra nguy cơ cháy nổ.
Và khi cháy nổ xảy ra thì công tác chữa cháy cũng sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Quý vị lưu ý nên khóa bếp ga và các tắt thiết bị điện không cần thiết để đảm bảo an toàn.
Còn khu vực Nam Bộ thì đang chuẩn bị bước vào mùa mưa.
Dự báo là vào chiều nay mưa rông có thể xảy ra và còn có thể kèm theo lốc sét, gió giật.
Quý vị cần lưu ý.